Chào quý vị khán giả. Thông tin đầu tiên đến từ tỉnh Thanh Hóa, thủ đoạn tinh vi của các đối tượng hoạt động tín dụng đen cũng là nguyên nhân khiến cho hoạt động này có những diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên thì với tinh thần quyết liệt triệt xóa tận gốc, Công an tỉnh Thanh Hóa đã đồng loạt ra quân triệt xóa 6 điểm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự trên địa bàn các huyện Triệu Sơn, Thọ Xuân và thành phố Thanh Hóa.
Đây là những điểm cho vay lãi nặng có quy mô hoạt động lớn với tổng số tiền các đối tượng đã cho vay là hơn 33 tỷ đồng.
Qua khám xét tại các cơ sở này, lực lượng công an đã thu giữ 77 xe máy, 2 xe ô tô, hơn 1,2 tỷ đồng tiền mặt, 19 điện thoại di động, hàng trăm giấy tờ cầm cố thế chấp như là sổ đỏ, giấy phép lái xe, đăng ký xe ô tô, xe máy các loại, hồ sơ mua bán nhà đất, xe ô tô và nhiều tài sản, sổ sách tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tiếp tục xử lý sai phạm xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm.
Sáng ngày hôm nay, Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị liên quan đã tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5001S ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Công an tp Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với Công an quận Bình Tân và các đơn vị liên quan phong tỏa khu vực, thực hiện việc khám xét tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5001S ở lô số 13 đường số 7, khu công nghiệp Tân Tạo mở rộng, phường Tân Tạo A, quận Bình Tân.
Mọi hoạt động đăng kiểm được tạm dừng để phục vụ cho việc khám xét và kiểm tra.
Cũng liên quan đến sai phạm xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Nhiên, chú huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang, đăng kiểm viên trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9806G để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế vừa ra quyết định tạm giữ hơn 18 mét khối gỗ không có hóa đơn chứng từ hợp pháp để xác minh xử lý theo quy định.
Vào khoảng 10 giờ ngày 21 tháng 3, đơn vị này phát hiện một chiếc xe ô tô tải đang vận chuyển 49 hộp lóng gỗ Bình Linh thuộc nhóm 3 với tổng khối lượng gần 19 mét khối, đang đỗ tại bãi đất trống thuộc thôn Phú Hội, xã An Ninh Đông, huyện Tuy An.
Chủ gỗ là Lâm Hùng Tú, chú thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai, cung cấp một hóa đơn và hồ sơ lâm sản. Tuy nhiên, qua tra cứu, lực lượng chức năng xác định không tồn tại hóa đơn có thông tin trùng khớp với các thông tin được cung cấp.
Thưa quý vị, để hạn chế các vụ tai nạn giao thông đáng tiếc xảy ra vì rượu bia, bắt đầu từ ngày 28 cho đến ngày 31 tháng 3, đội cảnh sát giao thông trật tự Công an thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai đã bố trí lực lượng ra quân tuyên truyền vận động các chủ quán ăn, nhà hàng có kinh doanh rượu bia trên địa bàn thành phố Biên Hòa để tuyên truyền thông điệp đã uống rượu bia thì không lái xe.
Bằng hành động cụ thể, hy vọng là việc làm này có thể lan tỏa đến nhiều nơi hơn và kéo giảm các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Băng rôn với khẩu hiệu đã uống rượu bia thì không lái xe được các nhà hàng, quán ăn đồng loạt treo lên ngay tại cửa ra vào và các vị trí dễ theo dõi. Thực hiện sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Ban Giám đốc Công an tỉnh, đội.

Chúng tôi có trách nhiệm nhắc nhở khách hàng đã sử dụng rượu bia thì không nên lái xe, và chúng tôi có tổ chức giữ và bảo vệ tài sản cho quý khách để mình có thể mình đi những phương tiện khác về như là taxi hoặc là các người khác chở.
Việc nhắc nhở là điều cần thiết, tuy nhiên nhắc nhở làm sao để vừa đảm bảo an toàn giao thông mà vừa không mất lòng khách, đây là điều mà các chủ quán quan tâm.
Khi mà khách đến nhà hàng á, thì là mình sẽ để ý nếu mà khách.
Lái xe hoặc là đi xe hơi hoặc là đi xe Honda thì mình cũng nhắc nhở luôn. Thứ nhất là đến ăn thôi, không dùng rượu bia, hoặc là nếu trường hợp đã dùng rượu bia thì không được phép lái xe.
Nếu mà khách đã lỡ lái xe đến thì em cũng có phương án riêng của chủ động của nhà hàng của mình.
Theo thống kê, trên địa bàn thành phố Biên Hòa có khoảng hơn 400 quán ăn, nhà hàng có kinh doanh rượu bia.
Trong thời gian tới, Công an thành phố Biên Hòa tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động các chủ nhà hàng ký cam kết thực hiện nghiêm các quy định tác hại của rượu bia.
Thường xuyên nhắc nhở khách hàng của mình không lái xe khi đã sử dụng rượu bia.
Thời gian qua, các vụ tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia trên địa bàn thành phố Biên Hòa đã được kéo giảm.
Tuy nhiên, số người sau khi đã sử dụng rượu bia vẫn điều khiển phương tiện tham gia giao thông còn ở mức cao.
Qua thống kê của Công an thành phố Biên Hòa cho biết, từ đầu năm đến nay, Công an thành phố Biên Hòa đã lập biên bản xử lý hơn 1.050 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, tước 560 giấy phép lái xe, trong đó có 376 trường hợp bị tước giấy phép lái xe trên 20 tháng. Mời quý vị cùng đến với những nội dung khác. Ngân hàng Nhà nước vừa thông báo giảm trần lãi suất tiền gửi dưới 6 tháng xuống mức là 5,5% một năm. Lãi suất tiền gửi có kỳ hạn từ 6 tháng trở lên vẫn do ngân hàng ấn định trên cơ sở cung cầu vốn thị trường. Đây là lần đầu tiên Ngân hàng Nhà nước giảm trần lãi suất huy động trong gần 3 năm gần đây. Quyết định giảm lãi suất có hiệu lực từ đầu tuần sau, ngày 3 tháng 4. Ngoài việc giảm trần lãi suất huy động, Ngân hàng Nhà nước cũng tiếp tục điều chỉnh lãi suất điều hành. Trong đó, lãi suất tái cấp vốn giảm từ 6% xuống mức là 5,5%, áp dụng từ đầu tuần tới. Quần thể di sản văn hóa thế giới Mỹ Sơn, xã Duy Phú, huyện Duy Xuyên của tỉnh Quảng Nam là điểm đến không thể thiếu với khách quốc tế. Hiện tại thì mỗi ngày di sản này đón từ 1.300 đến 1.500 người, tăng cao so với cùng kỳ của năm trước. Khách du lịch đến di sản văn hóa thế giới Mỹ Sơn trong những tháng đầu năm.
Đảo chiếm đoạt tài sản. Chỉ trong một thời gian ngắn thì đã có rất nhiều nạn nhân bị các đối tượng lừa đảo thông qua hình thức Deepfake AI với số tiền lên tới hàng trăm, thậm chí là hàng tỷ đồng. Cùng.
theo lực lượng chức năng đặc điểm chung của những cuộc gọi video như vậy thường có âm thanh hình ảnh không rõ nét

Di động hoặc Wi-Fi yếu để nạn nhân khó phân biệt. Để thực hiện được cái phương thức lừa đảo này thì nhóm tội phạm sẽ phải xây dựng các cái kịch bản rất là bài bản và tinh vi. Thì thứ nhất là họ sẽ phải có các công cụ. Công cụ ở đây có thể là các cái tài khoản mạng xã hội mà chúng đánh cắp được. Cái thứ hai nữa là để tạo thêm lòng tin, như hiện tại một số người thì họ thường là chúng sẽ xây dựng thành các cái video clip mà để cho người khi đấy sẽ gọi đến để tăng thêm lòng tin. Thì để các cái clip này mà nó có thể gọi là dễ xác thực, xác nhận hơn đấy, thì họ sẽ phải xây dựng trước các kịch bản. Được biết, deepfake là kỹ thuật sử dụng trí tuệ nhân tạo để tạo ra hình ảnh hoặc video giả mạo rất giống với người thật.
Khi áp dụng vào cuộc gọi video, deepfake có thể giả mạo giọng nói, biểu cảm khuôn mặt và cử chỉ của người bị giả mạo.
Dẫn đến việc người nhận cuộc gọi có thể bị lừa đảo và hoàn toàn tin vào những gì đang nhìn thấy, đang diễn ra.
Tôi cũng có một số các nội dung cảnh báo người dân.
Cái thứ nhất là khi người dân được nhận một cuộc gọi qua mạng xã hội hoặc là qua các ứng dụng khác.
Để mà nhờ vay tiền hoặc là nhờ chuyển khoản các khoản tiền thì hết sức cảnh giác.
Thứ hai là người dân tuyệt đối là không được chia sẻ các thông tin cá nhân hoặc là các thông tin về tài khoản lên không gian mạng hoặc là cho những người lạ, người mới tiếp xúc.
Và cái thứ ba là người dân nên là thường xuyên tăng cường cái tính bảo mật đối với các cái tài khoản mạng xã hội hoặc là các tài khoản của cá nhân mình.
Việc sử dụng công nghệ deepfake để lừa đảo trên không gian mạng có thể gia tăng trong thời gian tới.
Người dân cần luôn luôn cảnh giác, tuyệt đối bình tĩnh.
Và chủ động xác thực bằng cách gọi điện thoại trực tiếp hoặc FaceTime ít nhất trên một phút để xác nhận rằng người mình đang nói chuyện là người thật chứ không phải qua công nghệ.
Bên cạnh đó, người dùng mạng xã hội cũng không nên để lộ quá nhiều thông tin cá nhân lên mạng.
Bởi đó cũng là nguyên nhân giúp cho các đối tượng dễ dàng xây dựng những kịch bản lừa đảo như thời gian qua. Tiếp theo mời quý vị cùng theo dõi những nội dung đến từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh. Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam. Thưa quý vị, nhà giữ xe công ty cổ phần đầu tư TCB cho biết chưa triển khai.

Với phương án mới này, nếu taxi vào đón khách ở làn D nhà giữ xe TCP thì chi phí tăng thêm là 25.000 đồng, gồm 10.000 đồng vé vào cổng sân bay và 15.000 đồng phí nhà xe TCP.
Ngay sau đó, Hiệp hội Taxi Tp Hcm đã có văn bản phản đối vì cho rằng việc này sẽ góp phần đẩy giá cước taxi lên cao.
Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm nghiên cứu rà soát lại việc thay đổi thu phí có khiến hành khách chịu thêm phí hay không.
Ngày 31 tháng 3, Cảng vụ Hàng không miền Nam, cơ quan đại diện Cục Hàng không Việt Nam, lập tức ra công văn hỏa tốc trong cùng ngày, yêu cầu công ty cổ phần đầu tư TCB tạm ngưng thay đổi phương thức vận hành và giá dịch vụ đối với xe kinh doanh vận tải hành khách.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp Hcm yêu cầu các ngân hàng thương mại và doanh nghiệp cùng hợp tác, đặc biệt là 4 ngân hàng quốc doanh tiếp tục hỗ trợ lãi suất.
Đây là chia sẻ của đại diện Ngân hàng Nhà nước tại phiên họp về tình hình kinh tế xã hội Thành phố Hồ Chí Minh quý 1.
Giải pháp quý 2 diễn ra vào sáng nay ngày 1 tháng 4 tại tp hcm.
Theo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh, tăng trưởng tín dụng trên địa bàn đang có xu hướng chậm lại trong quý 1 năm 2023 khi đạt khoảng 1% so với quý 4 năm 2022 và tăng 7,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó nguyên nhân chủ yếu do nhu cầu vốn trong các tháng đầu năm không cao khi rơi vào dịp Tết Nguyên đán, đồng thời các doanh nghiệp sau Covid-19 chưa phục hồi, trong khi đầu ra của thị trường còn khó khăn.
trong bức cảnh kinh tế tp hcm giảm tốc và giảm sâu
Giảm tốc và giảm sâu hơn dự báo trong quý 1 năm 2023, Ủy ban Nhân dân thành phố cho biết sẽ rà soát, đánh giá và triển khai các giải pháp nâng cao tỷ lệ tăng trưởng 4 ngành công nghiệp trọng điểm và 9 ngành dịch vụ.
Trước đó, Hiệp hội Doanh nghiệp Tp hcm đã kiến nghị Ngân hàng Nhà nước có chính sách hỗ trợ dòng vốn lưu động cho doanh nghiệp theo hình thức tín chấp hoặc thế chấp hàng tồn kho. Cộng hưởng từ.